Sau khi bảo trì xong AAG thì đến lượt tuyến cáp Liên Á nối Việt Nam với Hồng Kông và Mỹ bị đứt.
Viettel cho biết là tuyến cáp này đã hỏng từ ngày 27 tháng 6, chung với thời điểm AAG gặp sự cố.
Nhưng đến ngày 12 tháng 7 thì liên án mới được sửa chữa.
trong thời gian từ ngày mười hai tháng bảy đến ngày mười chín tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Internet đi quốc tế tại Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng.
Cụ thể, tuyến Liên Á sẽ ngưng phục vụ từ ngày 12 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7 để được sửa chữa.
Trong thời gian này, các kết nối đi quốc tế vẫn sẽ chủ yếu qua tuyến AAG và một số hệ thống trên bộ.
Hiện có ba nhà cung cấp Internet khai thác tuyến Liên Á gồm Viettel, CMC và FPT.
Trong đó, Viettel là đơn vị bị ảnh hưởng nhất do lưu lượng khai thác cao nhất.
Nhà mạng này cho biết đã tạm chuyển lưu lượng từ Liên Á sang AAG để tiếp tục phục vụ.
Duy trì chất lượng kết nối.
Nhà mạng này sẽ bổ sung tổng cộng 160 GB lưu lượng cho các tuyến dự phòng qua Trung Quốc.
AAG Hồng Kông trong khoảng thời gian sữa cáp Liên Á.
Các nhà cung cấp Internet còn lại chủ yếu dùng tuyến cáp AAG và Landline, tuyến cáp trên bộ.
Nên không ảnh hưởng nhiều khi Liên Á gặp sự cố.